Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc bé trai tử vong thương tâm do bị bỏ quên trên xe đưa đón của trường.
Sáng ngày 31 tháng 5, tang lễ của cháu bé xấu số đã diễn ra tại nhà tang lễ thành phố Thái Bình.
Trong sự tiếc thương đau xót của gia đình làng xóm.
Trong không khí trầm lắng, người thân, bạn bè của gia đình cháu Hát đã có mặt tại nhà tang lễ.
Để thắp nén hương, chia sẻ nỗi buồn cùng gia đình.
Tại lễ tang, mẹ của cháu Hát, nạn nhân trong vụ việc đau đớn tột cùng.
Liên tục khóc ngất trước sự ra đi đường đột của cậu con trai bé bỏng.
Trước sự mất mát quá lớn, mẹ cháu Hát đã nhiều lần ngất xỉu.
Gia đình phải nhờ đến sự hỗ trợ của các nhân viên y tế dìu vào phòng nghỉ ngơi.
Có mặt tại lễ tang, nhiều người thân hàng xóm đã có mặt để chia buồn cùng gia đình.
và tiễn biệt cháu hát trước sự ra đi đột ngột của em.
Nhiều người thân đã không cầm nén được nước mắt.
Theo cáo phó, lễ truy điệu được tổ chức vào chiều cùng ngày.
Gia đình sẽ đưa linh cữu cháu Hát về an táng tại nghĩa trang quê nhà ở Nam Định.
Như đã đưa tin trước đó, 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5, bé TGH ở xã Minh Quang.
Lên ô tô 29 chỗ đến trường mầm non Hồng Nhung, cơ sở 2 ở xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Trên xe có 10 học sinh và cô giáo làm nhiệm vụ đưa đón.
Quãng đường từ nhà đến trường khoảng 5 km.
Khi tới trường, tài xế mở cửa cho học sinh và cô giáo tự đi vào lớp.
Sau đó lái xe đỗ ở cổng trường rồi ra về.
Tại lớp học, giáo viên chụp ảnh điểm danh học sinh, gửi lên phần mềm của nhà trường để theo dõi.
Thì phát hiện vắng Hát nhưng không thông báo cho gia đình.
7 giờ cùng ngày, người cậu đến trường đón cháu, được cô giáo thông báo bé nghỉ học.
Theo một phụ huynh có con học cùng cháu Hát kể lại, anh ấy chạy đến ô tô đỗ ở cổng trường.
Cùng cô giáo, người dân phá cửa tìm thấy cháu trên xe.
Lúc này bé đang nguy kịch do ở trong ô tô gần 11 tiếng.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình cho biết bé tử vong trước khi vào viện.
Sau khi công an hoàn tất khám nghiệm, thi thể cháu bé được đưa đến nhà tang lễ thành phố Thái Bình.
Thưa quý vị, mới đây, vụ bé trai tử vong do bị bỏ quên trên xe đang khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Quá đau đớn về sự ra đi của cháu ngoại, bà DTH 61 tuổi liên tục khóc nức nở gọi tên cháu.
Người phụ nữ nhiều lần ngất xỉu khiến người thân hàng xóm phải dìu đi từng bước.
Tại nhà tang lễ thành phố Thái Bình.
Bà ngoại của bé TGH, chú xã Minh Khai, huyện Vũ Thư cho hay, sáng ngày 29 tháng 5,
Bà trực tiếp đưa Hát ra xe đưa đón học sinh tới trường mầm non Hồng Nhung vào lúc 6 giờ 20 phút.
Khi lên xe, bé ngồi sau ghế lái và sức khỏe lúc ấy bình thường.
Theo bà DTH, vì hoàn cảnh, mẹ của Hát phải đi xuất khẩu lao động tại Đài Loan, Trung Quốc.
Nên Hát được bà ở nhà chăm lo.
Cũng vì thương mẹ già chân tay đau yếu, sợ lúc trời mưa gió, rét mướt đưa đón nguy hiểm.
Cho cả hai bà cháu nên mẹ của Hát đã đăng ký cho con đi xe buýt của nhà trường để đảm bảo an toàn.
Bà DTH bộc bạch, ngày nào cũng đưa cháu ra xe đi học.
Hát hay ngồi ở hàng ghế thứ hai, sau ghế của lái xe.
Bình thường lúc 6 giờ 20 phút xe đón và 17 giờ xe đưa các cháu về.
Nhưng ngày 29 tháng 5, trường tổ chức lễ tổng kết nên thông báo buổi chiều gia đình tự đến đón con.
Vào khoảng 17 giờ chiều ngày 29 tháng 5, cậu của bé Hát đến trường đón cháu.
Lúc này, cô giáo báo cháu không đi học.
Ngay lập tức, cậu của Hát gọi điện hỏi bà DTH, rồi bà khẳng định cháu được xe của nhà trường đón đi.
Sau đó các cô giáo mới táo hỏa ra xe ô tô đưa đón của trường để tìm.
Bà DTH bật khóc chia sẻ, khi có mặt để đưa cháu vào cấp cứu, người cháu bé ướt sũng, bà liên tục gọi tên cháu.
Tuy nhiên, cháu đã mãi mãi không tỉnh lại.
Bà Hát không ngờ mới sáng còn đưa cháu ra xe đi học, đến chiều lại phải đón cháu như thế này.
Bà DTH cho biết thêm, dù Hát phải xa mẹ nhưng rất ngoan và lễ phép.
Đi học, bé tự lấy sữa cho vào ba lô, tự mình chuẩn bị quần áo.
Theo thông tin từ gia đình, chiều tối ngày 30 tháng 5, mẹ của bé về để lo hậu sự cho con.
Trước đó, sáng ngày 30 tháng 5, ông Phạm Văn Nghiêm, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Cùng các đoàn thể đã đến thăm hỏi, động viên gia đình nạn nhân.
Ông Phạm Văn Nghiêm gửi lời chia buồn, đồng thời động viên gia đình nạn nhân.
Cố gắng vượt qua nỗi đau, tổ chức hậu sự cho cháu TGH sớm ổn định lại cuộc sống.
Thưa quý vị, dù đã gần 2 ngày trôi qua, nhưng có lẽ vụ việc bé trai tử vong thương tâm.
Do bị bỏ quên trên xe ô tô ở Thái Bình vẫn khiến dư luận không khỏi xót xa.
Sau khi vụ việc xảy ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đã tổ chức đoàn công tác.
Đến thăm hỏi gia đình cháu bé xấu số.
Đoàn công tác của tỉnh do đồng chí Phạm Văn Nghiêm, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh dẫn đầu.
Cùng đi có lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh, tại nhà tang lễ thành phố nằm trên địa bàn phường Trần Lãm.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh ân cần thăm hỏi, chia sẻ những mất mát to lớn của gia đình đang phải trải qua.
Đồng chí cảm thông với gia cảnh hết sức khó khăn hiện nay của gia đình.
Khi mẹ đẻ đã ly hôn, hiện đang làm việc tại Đài Loan, Trung Quốc.
Suốt quãng thời gian qua, bà ngoại quê thành phố Nam Định là người trực tiếp sang tỉnh Thái Bình thuê nhà trọ.
Ở huyện Vũ Thư để nuôi dưỡng chăm sóc cháu bé. Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình mong muốn gia đình sớm vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Về phía chính quyền địa phương sẽ tiếp tục chỉ đạo cơ quan chức năng điều tra.
làm rõ nguyên nhân xảy ra sự việc, trách nhiệm của tổ chức, cá nhân liên quan đến cái chết thương tâm này.
Đồng chí đề nghị các cơ quan đơn vị có liên quan tiếp tục có những việc làm cụ thể.
Thiết thực quan tâm, hỗ trợ, bù đắp những khó khăn, mất mát hiện nay của gia đình.
Được biết, tỉnh Thái Bình đã hỗ trợ gia đình cháu bé thiệt mạng 20 triệu đồng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Thái Bình hỗ trợ 5 triệu đồng.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh hỗ trợ 5 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình hỗ trợ 5 triệu đồng.
Như đã đưa tin trước đó, 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5, bé TGH ở xã Minh Quang lên ô tô 29 chỗ.
Đến trường mầm non Hồng Nhung cơ sở 2 ở xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Trên xe có 10 học sinh và cô giáo đang làm nhiệm vụ đưa đón.
Quãng đường từ nhà đến trường khoảng 5.
Km. Khi tới trường, tài xế mở cửa cho học sinh và cô giáo tự đi vào lớp.
Sau đó, lái xe đỗ ở cổng trường rồi ra về.
Tại lớp học, giáo viên chụp ảnh điểm danh học sinh rồi gửi lên phần mềm của nhà trường để theo dõi.
Thì phát hiện vắng hát nhưng không thông báo cho gia đình.
7 giờ cùng ngày, người cậu đến trường đón cháu, được cô giáo thông báo bé nghỉ học.
Theo một phụ huynh có con học cùng cháu Hát kể lại.
Anh ấy chạy đến ô tô đỗ ở cổng trường cùng cô giáo.
Người dân phá cửa tìm thấy cháu trên xe.
Lúc này, bé đã nguy kịch do ở trong ô tô gần 11 tiếng.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình cho biết, bé tử vong trước khi vào viện.
Sau khi công an hoàn tất khám nghiệm, thi thể cháu bé được đưa đến nhà tang lễ thành phố Thái Bình.
Thưa quý vị, mới đây trên địa bàn thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Đã xảy ra một vụ cướp tiệm cầm đồ vô cùng táo tợn.
Sau khi đâm trọng thương nhân viên tiệm cầm đồ.
Tên cướp tiếp tục vung dao loạn xạ nhằm tẩu thoát.
Tuy nhiên đã bị lực lượng chức năng cùng người dân khống chế, vây bắt tại hiện trường.
Theo thông tin ban đầu, gần 14 giờ chiều ngày 30 tháng 5.
Người đàn ông khoảng 40 tuổi đi xe máy đến tiệm cầm đồ ở đường Hồng Thập Tử.
phường Xuân An, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Tại đây, người này ra vừa hỏi cầm đồ và cướp giật tài sản tại tiệm cầm đồ.
Rồi bỏ chạy ra ngoài lên xe nhằm tẩu thoát.
Lúc này nhân viên của tiệm cầm đồ chạy đuổi theo bắt giữ.
thì bị tên cướp rút dao đâm một nhát vào vùng chân bị thương.
Nghe tiếng truy hô, người dân khu vực đuổi theo.
Tên cướp liền dùng dao đâm loạn xạ để tìm cách thoát thân.
Tên cướp bỏ xe máy chạy bộ đến đường Trần Phú, cách hiện trường khoảng 200 mét.
thì cướp xe máy của người dân đi đường để tìm cách chạy trốn.
Người dân gần đó đã lao vào khống chế.
Tên cướp tiếp tục dùng dao chống trả quyết liệt. Vụ việc đang được công.
Thời gian vừa qua, rất nhiều vụ án mạng đau lòng đã xảy ra.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong cuộc sống.
Nhưng mới đây, một vụ án mạng thương tâm đã xảy ra trên địa bàn xã Mường Thải.
Huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Theo thông tin ban đầu, người chồng đã tử vong, người vợ đang nguy kịch.
Vụ việc xảy ra vào khoảng hơn 14 h ngày 30 tháng 5 tại bản Khoai Lang, xã Mường Thải.
Lúc này một người dân trong bản đi làm qua có ghé vào gia đình anh DVH.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai để xin nước uống
Để xin nước uống thì bàng hoàng phát hiện anh Hát và vợ là chị DTP.
sinh năm 1985, nằm bất động trên vũng máu, trên người có nhiều vết thương.
Vụ việc nhanh chóng được trình báo với cơ quan chức năng.
Đồng thời người dân khẩn trương đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên, người chồng được xác định đã tử vong tại chỗ.
Người vợ đang nguy kịch được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện huyện Phú Yên.
Sau đó chuyển về Bệnh viện Việt Đức để điều trị.
Được biết vợ chồng anh Hát có hai con.
Lúc xảy ra vụ việc, người con lớn mang cơm đi chăn trâu từ sáng trở về.
Người con nhỏ sinh năm 2015 thì đang đi chơi cùng đám trẻ nhỏ trong bản.
Anh Hát quê ở huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Đêm 30 tháng 5, người thân đã đưa thi thể nạn nhân về quê để tổ chức an táng theo phong tục địa phương.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Liên quan vụ hai anh em ruột đuối nước.
Ngày 30 tháng 5, người dân sống gần chân cầu Trần Hoàng Na.
Phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Vẫn còn chưa hết.
Bàng hoàng khi nhớ lại sự việc thương tâm xảy ra chiều một ngày trước.
Đoạn bờ sông Cần Thơ ở dưới gầm cầu, nơi hiện trường vụ việc.
Vẫn còn những tế phẩm, nhang nến của người thân mang đến cúng hai cháu bé.
Anh Nguyễn Quốc Hưng, 23 tuổi, ở gần hiện trường vụ việc cho biết.
Ngày nào đám trẻ cũng đến đây chơi, người lớn cũng ra bờ sông câu cá rất nhiều.
Trước đây đoạn bờ kè này có hàng rào.
Nhưng mấy tháng nay, từ khi cầu Trần Hoàng Na thông xe, hàng rào đã bị tháo gỡ.
Anh Hưng thông tin thêm, đoạn kè dài khoảng 30 mét.
Chưa được lắp lan can, xây dựng dốc đứng cao hơn mặt nước gần 3 mét nên rất nguy hiểm.
Thường người lớn sẽ không cho bọn trẻ mon men lại gần bờ sông.
Nhưng thời điểm xảy ra vụ việc không có ai đi câu.
Nên không phát hiện mới dẫn tới sự việc đau lòng.
Anh Nguyễn Hữu Dương, 33 tuổi, có nhà tiếp giáp bờ kè nơi xảy ra vụ việc.
Là người đầu tiên nhảy xuống sông mò thi thể hai cháu bé.
Anh Dương chia sẻ, ngày nào cũng mắng và cảnh báo các cháu không được đến gần bờ sông.
Nhưng không ngờ vẫn xảy ra sự việc đau lòng.
Anh Dương cho biết, khoảng 13 giờ ngày 29 tháng 5.
Anh đang ngồi cùng bạn trong nhà, thấy một cháu nhỏ ngồi khóc trên bờ kè.
Khi anh đến hỏi, bé hoảng loạn không nói được.
Mà cứ chỉ tay về phía mặt sông khóc nức nở.
Phải một lúc cháu bé mới nói được việc bạn đuối nước.
Anh nhảy xuống sông mò tìm nạn nhân nhưng không được.
Một lúc sau, các anh công an đến rồi mò được cháu bé.
Anh Dương kể, đoạn kè này không có lan can, hàng rào cũng đã bị gỡ được mấy tháng.
Khu vực này lại tiếp giáp vỉa hè.
Nơi trẻ con hay tập trung vui chơi nên rất nguy hiểm.
Cách hiện trường khoảng 100 mét là nhà của hai nạn nhân.
Sau khi làm tang lễ, cha mẹ đưa các cháu lên chùa gửi.
Trong ngôi nhà tình thương nhỏ bé, chỉ có bà ngoại nạn nhân ngồi trên chiếc giường con.
Quá sốc sau sự việc đau lòng, bà cụ ngã quỵ, không nói năng hay đi lại được.
Chị Trần Ngọc Diễm Thúy, 40 tuổi, là dì ruột của các nạn nhân.
Đang được gia đình giao ở lại trong nhà và chăm sóc mẹ.
Chị Thúy cũng hết sức đau buồn.
Chị cho biết gia đình nạn nhân rất khó khăn.
Cha mẹ các bé làm nghề thu lượm ve chai.
Cuộc sống quanh năm thiếu trước hụt sau.
Xảy ra sự việc, mẹ hai bé suy sụp rất nhiều.
Chị bộc bạch, gia đình em gái có ba đứa con trai.
Cháu đầu bị ốm nên cha mẹ cháu đem gửi nhà chị chăm sóc.
Hai cháu sau rủ nhau đi chơi rồi xảy ra sự việc đau lòng.
Chị Thúy cũng ngậm ngùi, trong xóm có nhiều trẻ con.
Hôm nào các cháu cũng rủ nhau đi chơi.
Không ngờ hôm qua lại xảy ra sự việc như vậy.
Trước đó, chiều ngày 29 tháng 5, đoạn sông Cần Thơ dưới gầm cầu Trần Hoàng Na.
Xảy ra sự việc đuối nước khiến hai em nhỏ tử vong.
Nạn nhân là BTT sinh năm 2016 và BTS sinh năm 2018.
Là hai anh em ruột, đại diện ban quản lý dự án ODA thành phố Cần Thơ.
Chủ đầu tư dự án cầu Trần Hoàng Na và bờ kè sông Cần Thơ cho biết.
Đoạn bờ kè gần nơi xảy ra vụ đuối nước trước đây được rào chắn.
Tuy nhiên gần đây đã gỡ rào để chuẩn bị lắp đặt lan can.
Vị này cho biết các trẻ nhỏ đã men theo bậc thang bến thuyền ở bờ kè để xuống sông.
Bậc thang được làm đúng thiết kế.
Vị đại diện khẳng định sẽ kiểm tra và đặt biển cảnh báo ở những bến này.
Ngoài ra, đoạn lan can chưa hoàn thành cũng được rào lại và cảnh báo đến người dân.
Để tránh xảy ra chuyện đáng tiếc.
Sau sự việc, chính quyền phường Hưng Lợi đã thăm hỏi động viên.
Đồng thời, vận động hỗ trợ để gia đình vượt qua khó khăn trước mắt.
Chính quyền địa phương cũng khuyến cáo người dân không để con em đến chơi.
Ở những đoạn bờ sông nguy hiểm.
Thông tin từ Bệnh viện Trung ương Huế xác nhận.
Mới đây, bệnh viện đã tiếp nhận cấp cứu cho một bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Được biết người đàn ông này đang tham gia đoàn đi bộ theo ông Thích Minh Tuệ thì gặp nạn.
Danh tính bệnh nhân được xác định là ông LTS, sinh năm 1977, quê tại tp hcm.
Theo lãnh đạo bệnh viện cho biết, thi thể bệnh nhân đã được chuyển vào nhà xác bệnh viện.
Để làm thủ tục bàn giao cho gia đình.
Được biết, ông vừa từ Mỹ trở về Việt Nam và tham gia đoàn đi bộ.
Ông Thích Minh Tuệ từ 3 ngày nay.
Trước đó sáng ngày 30 tháng 5, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị.
Tiếp nhận một nam bệnh nhân được chuyển từ trung tâm y tế huyện Triệu Phong.
Bước đầu, các y bác sĩ xác định bệnh nhân là người đi cùng đoàn với ông Thích Minh Tuệ.
Trên hành trình từ Bắc vào Nam.
Khi đoàn qua địa phận huyện Triệu Phong, người này bất ngờ bị ngất xỉu, được đưa đến nhập viện.
Theo tổ công tác xã hội Bệnh viện Đa khoa Quảng Trị.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu, trụy tim mạch.
Bệnh diễn tiến nặng, tính mạng nguy kịch.
Mới đây, Công an quận Cầu Giấy xử phạt 15 triệu đồng với hai người đăng tải thông tin sai.
Về vụ cháy nhà trọ trên phố Trung Kính gây hoang mang dư luận.
Trước đó, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội phát hiện tài khoản Facebook tên HN.
Chia sẻ bài viết kèm theo bình luận, cập nhật 16 người mất rồi mọi người ạ.
Sáng nay đọc tin run hết cả tay chân, liên quan vụ hỏa hoạn xảy ra tại phường Trung Hòa.
Công an quận Cầu Giấy khẳng định đây là thông tin sai sự thật, gây ảnh hưởng xấu đến dư luận.
Theo đó, ngày 25 tháng 5, Công an quận Cầu Giấy xác minh và mời chủ tài khoản có tên NTHN.
Sinh năm 1996, trú tại quận Hà Đông lên làm việc.
Tại cơ quan công an, N thừa nhận hành vi vi phạm của bản thân.
Do muốn tăng tương tác cho tài khoản Facebook cá nhân.
Nên N chia sẻ bài viết và thông tin chưa được kiểm chứng về vụ hỏa hoạn.
Cùng ngày, công an mời NTA sinh năm 1980.
Trú tại quận Thanh Xuân, Hà Nội, chủ tài khoản Facebook MAOV lên làm việc.
Vì đăng tải thông tin không chính xác đến vụ cháy.
Tài khoản Facebook MAOV đăng tải nội dung.
Cháy nhà trọ 5 tầng ở phố Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Hiện có hơn 16 người thiệt mạng.
Tại cơ quan công an, A thừa nhận do thiếu hiểu biết.
Chưa kiểm chứng nguồn thông tin trên mạng xã hội.
Và tự giác gỡ bỏ bài viết, cam kết không tái phạm.
Công an quận Cầu Giấy ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính NTHN.
Và nta về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt, gây hoang mang trong nhân dân.
Quy định tại điểm d khoản 1 điều 101 Nghị định số 15 của Chính phủ.
Quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin, an toàn thông tin và giao dịch điện tử.
Mỗi trường hợp bị xử phạt 7,5 triệu đồng.
Như đã đưa tin trước đó, khoảng 0 giờ 30 phút ngày 24 tháng 5.
Ngôi nhà tại số 1 ngách 43/98/31 Trung Kính.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội bốc cháy.
Chỉ trong ít phút, lửa bùng lên dữ dội kèm theo nhiều tiếng nổ.
Khu vực cháy gồm nhà hai tầng, một tum, bố trí sân phơi thoáng.
và một dãy nhà ba tầng, mỗi tầng bốn phòng, hành lang hở phía trước.
Kết nối giữa hai ngôi nhà là khoảng sân hở khoảng 55 m.
Được bố trí để xe máy, xe đạp điện.
Đến giờ 52 phút cùng ngày, các đơn vị tiếp cận hiện trường.
Triển khai chữa cháy, ngăn cháy lan kết hợp với các mũi trinh sát tìm kiếm.
Cứu người bị nạn.
Các lực lượng tổ chức phá khóa cổng chính, phá ô cửa sổ.
Tiếp cận bên trong ngôi nhà và cứu được 7 người mắc kẹt.
Trong đó có ba người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Đến 1 giờ 26 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Qua tìm kiếm, các lực lượng phát hiện 14 người tử vong, 6 người bị thương.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ người lái xe máy tông cháu bé bất tỉnh rồi tăng ga bỏ chạy.
Mới đây, lãnh đạo đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Đơn vị đã chuyển hồ sơ sang cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Lạt.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ các dấu hiệu vi phạm và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, camera của người dân đã ghi lại khoảng 19 h 45 phút ngày 19 tháng 5.
Trên đường Mê Linh, phường 9 thành phố Đà Lạt, có một số người dân đang đi bộ tập thể dục.
Sau đó xuất hiện một chiếc xe máy chở theo một người phía sau.
Di chuyển với tốc độ khá nhanh đã tông vào cháu bé chạy trên đường.
Sau khi xảy ra va chạm, người điều khiển xe máy đã tăng ga bỏ chạy.
Hậu quả cháu bé bị xe máy tông trúng đã bất tỉnh tại chỗ, được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Bước đầu, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Đà Lạt xác định người điều khiển xe máy.
Chưa đủ tuổi lái xe máy theo quy định.
Hiện cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Quy trách nhiệm đối với người giao xe máy cho thiếu niên điều khiển gây tai nạn.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 30 tháng 5, các cơ quan chức năng huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang tổ chức điều tra làm rõ nguyên nhân vụ án mạng là một người tử vong tại một tiệc rượu. Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 giờ ngày 29 tháng 5, ông Nguyễn Văn Thắng sinh năm 1951, ngụ ấp Thạnh Thiết, xã An Thạnh Thủy, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang tổ chức tiệc.
Tại nhà. Cuộc nhậu này gồm có các ông Nguyễn Văn Khải sinh năm 1959, em ruột ông Thắng, Nguyễn Hoàng Phương sinh năm 1985 và Đặng Quang Định sinh năm 1995 cùng ngụ ấp An Thọ, xã An Thạnh Thủy. Trong tiệc rượu, giữa ông Khải và ông Phương xảy ra cự cãi, xô xát.
Ông Phương dùng đoạn củi dừa để tấn công ông Khải, dẫn đến té ngã xuống nền nhà và sau đó ông Khải đã tử vong.
Ngay sau khi tiếp nhận nguồn tin, Công an huyện Chợ Gạo đã phối hợp với đơn vị liên quan đến khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời tổ chức truy bắt Nguyễn Hoàng Phương và Đặng Quang Định.
Vừa qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết vừa triệt phá đường dây mua bán, vận chuyển trái phép ma túy lớn nhất trên địa bàn từ trước đến nay.
Trước đó, vào 11 h 20 phút ngày 26 tháng 5, tại khu vực cửa khẩu quốc tế Nam Giang, Quảng Nam.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ Công an và Cục Cửa khẩu.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam phát hiện bắt giữ một phương tiện cùng 8 đối tượng đang vận chuyển 198 kg ma túy từ Lào về Việt Nam.
Số ma túy này gồm 44 bánh heroin và 181,75 kg ma túy các loại.
Hiện nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đang phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Xác minh, củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ để xử lý vụ việc theo quy định.
Ngày 30 tháng 5, ông Nguyễn Huy Hoàng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị xã Hồng Lĩnh, Hà Tĩnh.
Ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với ông Nguyễn Công Hát, sinh năm 1981.
Chú phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh, tổng số tiền 35 triệu đồng.
Cụ thể, ông này bị xử phạt 11 triệu đồng về hành vi vượt xe không đúng quy định gây tai nạn giao thông.
17 triệu đồng về hành vi gây tai nạn giao thông không giữ nguyên hiện trường.
7 triệu đồng về hành vi điều khiển xe trên đường mà trong máu có nồng độ cồn.
Chưa vượt quá 50 mg trên 100 ml máu, kết quả xét nghiệm máu là 4,8384 mg trên 100 ml máu.
Ngoài ra, ông Hát còn phải chịu hình phạt bổ sung tước quyền sử dụng giấy phép lái xe trong thời gian 12 tháng.
Trước ngày 30 tháng 5, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phong tỏa khám nghiệm hiện trường vụ cháy nhà nghiêm trọng.
Khiến cho một người tử vong, nhiều người bị thương.
Thông tin ban đầu khoảng 7 giờ cùng ngày, căn nhà trong hẻm đường Nguyễn Cửu Vân, phường 17 bất ngờ bùng cháy dữ dội.
Phát hiện hỏa hoạn, người dân hô hoán chữa cháy nhưng bất thành.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh đã huy động lực lượng đến chữa cháy.
Đồng thời tiếp cận hiện trường, đưa người bị kẹt bên trong ra ngoài.
Sau khi khống chế đám cháy, cảnh sát phát hiện một người tử vong.
Ngoài ra nhiều người bị thương được đưa đi bệnh viện, nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ cháy và thiệt hại đang được làm rõ.
Tối ngày 30 tháng 5, Công an thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đang khám nghiệm hiện trường vụ phát hiện nam thanh niên đã tử vong trong phòng trọ xảy ra trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, chiều muộn cùng ngày, người dân ngửi thấy mùi hôi nồng nặc phát ra từ khu nhà trọ ở khu phố Vĩnh Phước, phường Thái Hòa, thành phố Tân Uyên nên đến kiểm tra.
Trong quá trình tìm kiếm vị trí mùi hôi, một số người còn phát hiện nam thanh niên ở trọ đã 3 ngày không thấy ra khỏi phòng.
Nghi có chuyện chẳng lành, người dân phá cửa phòng trọ thì phát hiện nam.
Thanh niên trong tình trạng treo lơ lửng, đang trong quá trình phân hủy.
Nhận được tin báo, công an thành phố Tân Uyên nhanh chóng đến hiện trường để điều tra làm rõ vụ việc.
Danh tính nạn nhân được xác định là anh V, 19 tuổi, quê tỉnh An Giang.
Nguyên nhân vụ việc đang tiếp tục được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Mới đây, trên địa bàn huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ việc một em học sinh lớp 5 mất tích bí ẩn.
Được biết, nạn nhân là em Nguyễn Thị Hải Linh, 11 tuổi, học sinh lớp 5 của trường tiểu học Tam Đông, xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh.
Theo giáo viên của em Linh cho biết, nữ sinh này và mẹ ruột của em là chị NTT, 48 tuổi, quê Nghệ An, làm công nhân vệ sinh, tạm trú tại phòng trọ ở ấp Đông 1, xã Thới Tam Thôn.
Hiện người mẹ cũng liên hệ khắp nơi để tìm kiếm con gái mất tích.
Theo cô giáo, sáng ngày 26 tháng 5, không thấy em Linh đến lớp học nên cô đã gọi điện hỏi người mẹ.
Thì được biết nữ sinh này đang ở nhà.
Tuy nhiên đến chiều, người mẹ đi làm về không thấy con gái, 30 tờ vé số vẫn còn nguyên trong phòng trọ.
Người mẹ đi tìm kiếm và nhờ người kiểm tra camera an ninh thì thấy em Linh mượn điện thoại của một người trong dãy trọ sử dụng rồi trả lại.
Theo hình ảnh camera, khoảng 8 giờ 30 phút ngày 26 tháng 5, Linh lên xe máy của một người mặc áo xe ôm công nghệ rồi được trở đi.
Từ đó đến nay, cô giáo và người mẹ em Linh đi tìm kiếm nữ sinh này khắp nơi nhưng không thấy.
Sự việc được trình báo với công an địa phương để hỗ trợ tìm kiếm.
Vị giáo viên cũng cho biết, bà Tê là mẹ đơn thân, cuộc sống hai mẹ con rất khó khăn.
Hàng ngày nếu không đi học thì em Linh phụ mẹ bán vé số để mưu sinh.
Về đặc điểm nhận dạng, em Linh cao khoảng 1m46, nước da đen, tóc dài, mặc áo thun màu trắng, quần lửng màu trắng hồng.
Hiện vụ việc đã được công an xã Thới Tam Thôn lập hồ sơ chuyển lên công an huyện Hóc Môn xử lý theo thẩm quyền.
Chiều 30 tháng 5.
Cơ quan chức năng huyện Vũ Thư cho biết, vụ sập giàn giáo xảy ra vào khoảng 10 giờ cùng ngày.
Tại công trình xây dựng của gia đình anh Phạm Khắc Tuấn, thôn Gia Lạc, xã Hồng Lý.
Thời điểm trên, tổ thợ xây ba người đang trên giàn giáo chát bức tường tầng 2, khi giàn giáo đổ sập, ba thợ xây rơi xuống ao.
Trong đó, ông Phan Doãn Trinh, sinh năm 1972, thôn Thượng Hộ Bắc, xã Hồng Lý, tử vong tại chỗ.
Ông Lê Văn Biên, sinh năm 1973, ở thôn Thương Hộ Bắc và ông Vũ Minh Cường, sinh năm 1963.
Ở thôn Thượng Hộ Trung, xã Hồng Lý, bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Thái Bình.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, các cơ quan chức năng đã lấy lời khai của người liên quan, điều tra xử lý sự việc.
Chiều cùng ngày, bà Phạm Thị Như Phong, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Vũ Thư.
Cùng đoàn công tác của huyện đã đến thăm hỏi, động viên, chia buồn và hỗ trợ gia đình ông Trinh 5 triệu đồng.
Thông tin từ đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ số 3, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Đơn vị vừa tiến hành lập biên bản xử phạt tài xế chở trẻ em trên thùng xe bán tải.
Danh tính tài xế được xác định là VVQ, sinh năm 1985, trú tại huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Khoảng 10 giờ 30 phút hôm nay, khi tuần tra kiểm soát trên cao tốc Mai Sơn, quốc lộ 45, đoạn qua huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cảnh sát phát hiện tài xế Quy lái xe Ford bán tải chở bé trai sau thùng xe nên yêu cầu dừng lại kiểm tra.
Thời điểm này, bé trai có biểu hiện mệt mỏi, tay bám chắc thùng xe.
Tài xế Quy thừa nhận hành vi sai trái của mình, xin nhận trách nhiệm và rút kinh nghiệm.
Anh Quy cho biết gia đình anh gồm 6 người, trong đó 3 trẻ nhỏ, từ huyện Thạch Thất đi du lịch Sầm Sơn.
Khi đến siêu thị Bixi Hà Nội, anh dừng xe cho mọi người uống nước thì cháu trai 7 tuổi xin ngồi ở thùng xe cho thoải mái và được đồng ý.
Đi đến nút giao Đông Xuân ở Thanh Hóa thì bị cảnh sát yêu cầu dừng xe.
Ngày 30 tháng 5, một vụ hỏa hoạn đã bất ngờ bùng phát tại quán ăn trên phố Dịch Vọng Hậu, phường Dịch Vọng, Cầu Giấy, Hà Nội.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, khống chế đám cháy.
Rất may, không có ai thương vong trong vụ việc nói trên.
Theo đó, vào khoảng 22 giờ 30 phút cùng ngày, người dân bất ngờ nghe thấy một tiếng nổ lớn tại một ngôi nhà tại đường Dịch Vọng Hậu, Cầu Giấy, Hà Nội.
Ngay sau đó lửa nhanh chóng bốc lên cao kèm theo khói đen.
Mặc dù người dân chung quanh bắt đầu hô hoán và sử dụng các biện pháp chữa cháy tại chỗ nhưng không khống chế được ngọn lửa.
Một số nhân chứng tại hiện trường cho biết, thời điểm xảy ra cháy, nhiều người nghe thấy tiếng nổ.
Phía trong quán ăn có nhiều người bỏ chạy ra ngoài, xe cứu thương cũng được điều tới hiện trường.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy cho biết.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy đã điều 3 xe chữa cháy cùng cán bộ tới hiện trường dập lửa.
Sau khoảng 10 phút đám cháy được khống chế, vụ cháy không làm ai thương vong.
Thời điểm xảy ra cháy, nhân viên trong quán ăn đã chạy được hết ra ngoài.
Đến lúc 23 giờ 30 phút, cảnh sát vẫn đang phong tỏa một đoạn phố Dịch Vọng Hậu để phục vụ công tác chữa cháy.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang tiếp tục được làm rõ.
Thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai.
Trong biển nước. Do ảnh hưởng của vùng mây đối lưu, từ chiều tối 30 tháng 5 đến rạng sáng 31 tháng 5.
Trên địa bàn tỉnh đã xảy ra mưa to kèm theo rông lốc và sét.
Mưa lũ đã gây ra nhiều thiệt hại về tài sản, hoa màu và cuốn trôi hai người.
Đến 6 giờ 30 phút ngày 31 tháng 5, nạn nhân Hầu A Túc, một trong hai người bị cuốn trôi hôm qua đã được tìm thấy.
Vị trí tìm thấy cách nơi bị lũ cuốn khoảng 500 mét về phía hạ lưu.
Trước đó như đã đưa tin, vào lúc 18 h ngày 30 tháng 5, trên địa bàn xã Nậm Chảy có mưa to kéo dài. Mênh mông trong biển nước.
Khi thấy trời mưa to, hai anh em là Hầu A Túc, sinh năm 2001 và Hồ Thị Mơ, sinh năm 2012, đều trú tại thôn Khâm Dưới.
Đã cùng nhau lội qua suối Khâm để về nhà.
Tuy nhiên, khi đến giữa dòng thì bất ngờ lũ ống từ đầu nguồn đổ về cuốn trôi cả hai.
Hiện các lực lượng vẫn đang tổ chức tìm kiếm nạn nhân còn lại dọc theo khu vực suối xã Nậm Chày, huyện Văn Bàn.
Ngày 31 tháng 5, Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai phối hợp với Công an phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Bắt được Nguyễn Thị Hồng Ngọc, quê Cà Mau và Đặng Dương Ngọc, 24 tuổi, quê Đồng Tháp để làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào trưa ngày 28 tháng 5, Dương Ngọc đi xe máy chở Hồng Ngọc trên con hẻm thuộc khu phố 5A phường Long Bình.
Khi thấy cháu Hát sinh năm 2014 đang đi bộ và cầm điện thoại trị giá 3 triệu đồng.
Dương Ngọc lái xe áp sát và cướp điện thoại mới mua của cháu Hát rồi bỏ chạy.
Hoảng hốt, bé trai chạy theo và khóc lớn.
Vào cuộc điều tra, Công an phường Long Bình phối hợp cùng với đội cảnh sát hình sự Công an thành phố Biên Hòa nhanh chóng bắt giữ hai nghi can.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hòa Bình cho biết, đơn vị đang tiến hành xử lý một trường hợp không chấp hành hiệu lệnh.
Tông xe khiến chiến sĩ cảnh sát giao thông bị thương.
Danh tính nam thanh niên được xác định là Nguyễn Việt Hoàng, sinh năm 2002, trú phường Quỳnh Lâm, thành phố Hòa Bình.
Được biết vào khoảng 22 h 10 phút ngày 29 tháng 5, Hoàng điều khiển mô tô tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm.
Chạy từ vòng xuyến Trần Hưng Đạo rẽ vào đường Chi Lăng, phường Phương Lâm.
Lúc này tổ công tác ra hiệu lệnh dừng phương tiện nhưng Hoàng không chấp hành.
Quay đầu xe bỏ chạy và đâm vào đại úy Nguyễn Tiến Cường, cán bộ đội cảnh sát giao thông công an tp Hòa Bình.
Sau khi gây tai nạn, Hoàng tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Tổ công tác đưa đại úy Cường vào bệnh viện cấp cứu.
Đồng thời báo cáo lãnh đạo công an thành phố chỉ đạo các đội nghiệp vụ điều tra, xác minh, rà soát.
Đến sáng ngày 30 tháng 5, cảnh sát xác minh triệu tập Nguyễn Việt Hoàng đến cơ quan công an để làm rõ.
Hoàng khai nhận toàn bộ sự việc nêu trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định tạm giữ hình sự để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 30 tháng 5 vừa qua, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xuất hiện mưa to kéo dài.
Khiến nước suối Phà trên địa bàn xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, Yên Bái dâng cao, gây ngập úng nhiều khu vực.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Cát Thịnh, trận mưa bắt đầu từ khoảng 16 h 30 chiều ngày 30 tháng 5.
Làm nước dâng nhanh, ngập lên nhiều diện tích ruộng, hoa màu của người dân ở các thôn Pí Pé, Ba Khe, Văn Hưng, Ngã Ba.
Do nước dâng cao nên nhiều ngôi nhà ở khu vực trũng thấp bị nước tràn vào, ảnh hưởng tài sản và sinh hoạt của người dân.
Quốc lộ 37, khu vực gần chợ Cát Thịnh bị ngập sâu trong nước, gây ách tắc giao thông cục bộ.
Ngoài ra, cây cầu sắt nối từ thôn Ngã Ba vào thôn Khe Ba bị trôi một nhịp.
Nước lũ đã làm sạt tường bao quanh trường Trung học phổ thông Văn Chấn, đoạn giáp suối Phả.
Một số hộ dân ở tổ dân phố 9 và tổ dân phố 10 thị trấn nông trường Trần Phú bị ngập diện tích ao nuôi ba ba.
Nhận được tin báo, lãnh đạo xã Cát Thịnh đã kịp thời chỉ đạo các lực lượng khẩn trương hỗ trợ các hộ dân di chuyển đồ đạc.
Nhắc nhở người dân cảnh giác trước tình trạng mưa lũ và xem xét tình hình thiệt hại.
Theo người dân địa phương, lượng nước dồn về suối Phà cũng mấp mé trận lũ lịch sử năm 2005 xảy ra tại khu vực này. Mênh mông trong biển nước.
Trận lũ kinh hoàng năm đó đã cuốn đi sinh mệnh hơn 50 người dân.
Thưa quý vị, tuần du lịch Ninh Bình năm 2024 với chủ đề Sắc vàng Tam Cốc Tràng An được tổ chức quy mô cấp tỉnh.
Từ ngày 1 đến ngày 8 tháng 6 tại khu du lịch Tam Cốc Bích Động, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Được biết, tại tuần du lịch di tích Ninh Bình năm nay sẽ có nhiều hoạt động đặc sắc, hứa hẹn mang đến cho du khách nhiều trải nghiệm thú vị.
Khởi động tuần du lịch tỉnh Ninh Bình năm 2024 sẽ là chương trình trải nghiệm cánh đồng lúa Tam Cốc.
Gắn với nghỉ lễ nông nghiệp, tổ chức vào chiều ngày 1 tháng 6.
Hành trình từ bến thuyền Tam Cốc vào hang Ba, ngược dòng sông Ngô Đồng cong lượn hình chữ S được tạo bởi núi xanh, lúa vàng.
Cho du khách cảm giác núi non như thể đang bơi về nguồn, dẫn dắt chúng ta về nơi khởi thủy nghề nông.
Trải nghiệm gặt lúa trên cánh đồng vàng, ngắm cánh đồng nghệ thuật thể hiện bức tranh mục đồng thổi sáo.
Điểm nhấn của tuần du lịch là lễ khai mạc tổ chức vào tối ngày 1 tháng 6, dự kiến có sự tham gia của trên 10.000 đại biểu, khách du lịch và nhân dân.
Tham gia tuần du lịch, các đại biểu, nhân dân và du khách được hòa mình vào không khí sôi động khi trải nghiệm phố đi bộ về đêm.
Tổ chức tại đoạn đường từ bến xe Đông Gừng đến nhà hàng Nam Hoa, thôn Văn Lâm, xã Ninh Hải, huyện Hoa Lư.
Cùng với các hoạt động biểu diễn nghệ thuật dân gian như ca trù, hát chèo, hát sẩm, múa rối nước, nhạc cụ dân tộc ở khu vực sân bến thuyền.
Hoặc ở một số không gian khách sạn, nhà hàng trong khu du lịch Tam Cốc Bích Động.
Tại tuần du lịch năm 2024, tỉnh tổ chức nhiều hoạt động quảng bá hình ảnh đất và người Ninh Bình như.
Trình diễn, trưng bày các sản phẩm thủ công mỹ nghệ truyền thống, sản phẩm OCOP của tỉnh, chương trình du lịch chụp ảnh mùa vàng Tam Cốc.
Photo tour, chương trình khảo sát, giới thiệu sản phẩm du lịch Ninh Bình, triển lãm ảnh nghệ thuật, chủ đề Mùa vàng Tam Cốc Tràng An.
Chương trình biểu diễn múa rối nước, hát chèo, hát sẩm, hội thi chọi dê.
Đại diện ban tổ chức Tuần du lịch Ninh Bình năm 2024 cho biết, tuần du lịch là sản phẩm du lịch thường niên đặc sắc của tỉnh.
Đồng thời là một trong những hoạt động hưởng ứng.
Nhân kỷ niệm 10 năm quần thể danh thắng Tràng An được Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO.
Ghi danh là di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới.
Đây là dịp tăng cường tuyên truyền, quảng bá, giới thiệu sản phẩm, dịch vụ du lịch của Ninh Bình đến du khách trong nước và quốc tế.
Đồng thời khẳng định thương hiệu du lịch Ninh Bình là điểm đến đặc sắc, an toàn, thân thiện, chất lượng, hấp dẫn.
Ban tổ chức triển khai nhiều phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, vệ sinh môi trường, an toàn thực phẩm.
Để đảm bảo an toàn, an ninh và tạo điều kiện thuận lợi cho nhân dân và du khách.
Ban tổ chức bố trí phương tiện đưa đón miễn phí du khách, người dân đến tham dự.
Địa điểm đón tại khu phố cổ Hoa Lư, thành phố Ninh Bình, đến khu vực tổ chức lễ khai mạc.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, áp thấp nhiệt đới đầu tiên năm 2024 trên Biển Đông.
Có thể mạnh lên thành bão trong 24 giờ tới.
Theo đó, sáng 31 tháng 5, khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình mưa vừa, mưa to và dông cục bộ mưa rất to.
với lượng mưa phổ biến từ 20 đến 50 mm, có nơi trên 100 mm.
Tây Bắc Bộ mưa rào và dông, cục bộ mưa to với lượng mưa 20 đến 30 mm, có nơi trên 70 mm.
Tây Nguyên và Nam Bộ chiều và tối 31 tháng 5 mưa rào và dông rải rác, cục bộ mưa to, lượng mưa 15.

Mưa dông ở Tây Nguyên và Nam Bộ khả năng duy trì trong nhiều ngày tới.
Thời gian mưa tập trung vào chiều và tối.
Thông tin về áp thấp nhiệt đới, cơ quan khí tượng cho hay lúc 1 giờ ngày 31 tháng 5.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới trên khu vực phía bắc quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, 39 đến 61 km trên giờ.
giật cấp 9, di chuyển theo hướng Bắc với tốc độ khoảng 5 km trên giờ.
Dự báo đến 1 giờ ngày 1 tháng 6, áp thấp nhiệt đới trên vùng bờ biển tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Tiếp tục di chuyển theo hướng Bắc với tốc độ 15 đến 20 km trên giờ, có thể mạnh lên thành bão.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp mạnh cấp 8, giật 10.
Khoảng 1 giờ ngày 2 tháng 6, áp thấp nhiệt đới trên đất liền phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc với tốc độ khoảng 15 km trên giờ và suy yếu dần thành vùng áp thấp.
Tác động của áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía tây của khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, mưa rào và rông mạnh, gió mạnh cấp 6, 7.
sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Phía đông của khu vực Bắc và giữa Biển Đông, vùng biển từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Vùng biển phía Tây của khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Sóng biển cao 2,5 đến 3,5 mét.
Thưa quý vị, lễ hội Vì Hòa bình năm 2024 sẽ được khai mạc vào tối mùng 6 tháng 7 năm 2024.
Tại di tích quốc gia đặc biệt đôi bờ Hiền Lương, Bến Hải cùng chuỗi các hoạt động ý nghĩa.
Với mong muốn tạo ra các điểm nhấn cảm xúc, mang cả thế giới hòa bình đến Quảng Trị.
Mảnh đất đã trở thành biểu tượng cho khát vọng hòa bình, sự hàn gắn và hồi sinh.
Lễ hội Vì Hòa bình năm 2024 là lễ hội mang thông điệp hòa bình lần đầu tiên được tổ chức.
Ở Quảng Trị và Việt Nam nhằm tôn vinh giá trị của hòa bình, tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Tưởng niệm các nạn nhân chiến tranh, góp phần nâng cao vị thế hình ảnh của đất nước, con người Việt Nam.
Xây dựng Quảng Trị trở thành một không gian văn hóa vì hòa bình, là điểm đến vì hòa bình.
Nơi hội ngộ của bạn bè bốn phương yêu chuộng hòa bình.
Ông Võ Văn Hưng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị cho biết.
Lễ hội vì hòa bình năm 2024 có chủ đề Chung tay kiến tạo thế giới hòa bình.
Trong bối cảnh thế giới hiện nay đang còn có những điểm xung đột.
Lễ hội vì hòa bình được tổ chức trên vùng đất Quảng Trị từng nhiều đau thương mất mát.
Hủy diệt bởi chiến tranh sẽ truyền đi thông điệp về sức sống mãnh liệt của dân tộc Việt Nam yêu chuộng hòa bình.
Kêu gọi nhân loại chung tay xây dựng nền hòa bình bền vững trên thế giới.
Lễ hội vì hòa bình năm 2024 sẽ gồm nhiều hoạt động đáng chú ý như ngày hội đạp xe vì hòa bình.
Ngày 29 đến 30 tháng 6 năm 2024 với khoảng 1.000 vận động viên đến từ các câu lạc bộ xe đạp các tỉnh thành trên toàn quốc.
Câu lạc bộ xe đạp tỉnh Quảng Trị và câu lạc bộ xe đạp từ một số địa phương của Lào, Campuchia và Thái Lan.
Chương trình khai mạc lễ hội vì hòa bình với chủ đề Kết nối những nhịp cầu diễn ra vào tối ngày 6 tháng 7 năm 2024.
Tại đây có hoạt động ẩm thực của 100 gian hàng với các món ăn, thức uống tiêu biểu của các vùng miền, quảng diễn ẩm thực, giao lưu diều quốc tế trên bãi biển.
Cùng nhiều hoạt động trải nghiệm khác như hướng dẫn du khách nấu ăn, làm diều, các cuộc thi, trò chơi.
Chương trình Ước nguyện hòa bình tối ngày 26 tháng 7 năm 2024 tại thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị, gồm lễ viếng thành cổ Quảng Trị.
Đại lễ cầu siêu tại quảng trường Giải Phóng, lễ hoa đăng ở bờ nam sông Thạch Hãn.
Trước đó, chương trình giao lưu âm nhạc quốc tế Giai điệu Hòa bình được tổ chức vào tối ngày 20 tháng 7 năm 2024 tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh tỉnh Quảng Trị, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.